Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức.
Hội nghị trực tuyến sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai công tác trọng tâm 6 tháng cuối.
Năm, cảnh sát giao thông các địa phương trên cả nước. Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
6 tháng đầu năm, bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy.
Chính quyền địa phương, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực thực hiện chức năng.
Tham mưu, phối hợp chặt chẽ với các ban ngành địa phương, triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải.
Pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, bảo vệ an toàn các sự kiện chính trị.
Quan trọng của đất nước, phát huy vai trò nòng cốt, lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Covid 19, đặc biệt đã mở các đợt cao điểm tổng kiểm soát phương tiện, xử lý vi phạm nồng độ.
Cồn, phòng chống đua xe trái phép và ùn tắc giao thông trên toàn quốc. Kết quả, tình hình trật tự.
An toàn giao thông trên toàn quốc đã có những chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông được.
Kéo giảm cả ba tiêu chí. Cũng theo báo cáo, tình trạng chống lại cảnh sát giao thông thi hành.
Nhiệm vụ vẫn diễn biến phức tạp, mức độ ngày càng nghiêm trọng. Trong 6 tháng, lực lượng cảnh sát.
Giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1.733.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt trên 1.717 tỷ đồng. Lực lượng cảnh sát giao thông đấu tranh có hiệu quả với các loại tội.
Phạm hoạt động trên các tuyến giao thông với 3.551 vụ phạm pháp hình sự, kinh tế và môi trường.
Bắt giữ 4.120 đối tượng. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương đánh.
Giá cao thành tích, đóng góp của lực lượng cảnh sát giao thông trong 6 tháng qua. Về nhiệm vụ công.
Tác cuối năm, Thứ trưởng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông cần tiếp tục phát huy thành tích đã.
Đạt được, thực hiện tốt các mục tiêu phòng chống dịch, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống ma túy, phòng chống tiêu cực trong lực lượng. Trong đó, tập trung công tác tham mưu.
Chiến lược về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là chủ động đối phó với diễn.
Biến phức tạp của dịch covid 19, tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện luật bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông để báo cáo Chính phủ, trình Quốc hội xem xét thông qua. Trong kết nối dữ liệu quốc.
Gia về dân cư, cảnh sát giao thông phải hoàn thiện hệ thống dữ liệu và trang thiết bị đầu.
Cuối đến từng tổ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ để khi cần có thể tra cứu được ngay.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thừa ủy quyền của Chủ tịch nước trao 3 huân chương.
Bảo vệ Tổ quốc hạng nhì và một hạng ba tặng cho các tập thể cá nhân trực thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Công an.
Bộ Ngoại giao, Tòa án Nhân dân tối cao và các cơ quan có liên quan tổ chức họp báo công bố.
Quyết định về đặc xá năm 2021, ông Lê Khánh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng.
Chủ tịch nước chủ trì buổi họp báo. Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và giải đáp một số vấn đề về việc triển khai quyết định của Chủ tịch nước.
Tại buổi họp báo, ông Lê Khánh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch.
Nước đã công bố quyết định về đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước, cùng với đó là một số quy định.
Về công tác đặc xá. Theo đó, căn cứ điều 88 và điều 91 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa.
Việt Nam năm 2013, căn cứ luật đặc xá năm 2018, xuất phát từ truyền thống nhân đạo, chính sách khoan.
Hồng của Đảng và Nhà nước và theo đề nghị của Chính phủ tại tờ trình số 15 ngày 23 tháng 6 năm.
2021, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị kết án phạt tù có.
Thời hạn, tù chung thân nhân dịp Quốc khánh nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam mùng 2 tháng 9.
Năm 2021. Theo quyết định của Chủ tịch nước, thời gian đã chấp hành án phạt tù để xét đặc xá tính.
Đến ngày 31 tháng 8 năm 2021, đây là lần đầu tiên kể từ khi luật đặc xá được sửa đổi vào năm 2018.
Chủ tịch nước quyết định đặc xá đối với người phạm tội bị kết án phạt tù.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham.
Gia trả lời các câu hỏi, giải đáp thắc mắc của các phóng viên về việc triển khai quyết định của.
Chủ tịch nước. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh công tác đặc xá sẽ được triển khai trên nguyên.
Tắc công khai, minh bạch, dân chủ và công bằng. Cùng với đó, cơ quan chức năng sẽ thực hiện các.
Biện pháp theo khuyến cáo của Bộ Y tế, bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19. Cơ quan thi.
Hành án của Bộ Công an cũng sẽ phối hợp với các cấp chính quyền, các cơ quan chức năng để hỗ trợ.
Người được đặc xá, tạo điều kiện thuận lợi cho họ tái hòa nhập cộng đồng, trở thành người có ích.
Cho xã hội. Cũng tại buổi họp báo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng với đại diện các cơ quan chức năng.
Đã thông tin thêm về một số điểm mới trong công tác đặc xá năm 2024.
Hiện Bộ Công an đã và đang tiến hành triển khai thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân có gắn.
Chip điện tử cho công dân trên toàn quốc đạt trên 57 triệu thẻ.
Song đó, trên 22 triệu thẻ căn cước công dân có gắn chip cũng đã được trao trả đến tận tay.
Của người dân. Bộ Công an cũng đang tập trung mọi nguồn lực cũng như các giải pháp đảm bảo tiến.
Độ việc trả thẻ căn cước công dân gắn chip cho người dân trên cơ sở để người dân được thụ hưởng.
Những tiện ích ưu việt từ thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử mang lại khi thực hiện.
Các giao dịch hành chính hoặc dân sự hiện nay.
Tại trụ sở Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử, lực lượng công an tại đây.
Đã chia làm 3 ca liên tục, kể cả ngày cuối tuần, tiến hành phân loại đối với từng địa bàn.
Khu vực để trả thẻ. Với trên 40.000 thẻ căn cước công dân gắn chip được nhận trong đợt này.
Các bước quy trình được Công an quận Long Biên tiến hành cẩn trọng nhằm bảo đảm tuyệt đối.
Không để xảy ra sai sót, nhầm lẫn khi trao trả thẻ. Sau khi mà công an quận nhận được thẻ căn cước công dân.
Chúng tôi sẽ quét mã QR code, thì trong cái mã đấy sẽ thể hiện là cái danh sách cũng như là số lượng. Sau đó chúng tôi sẽ tra trên hệ thống để phân loại ra là cái ngày cấp, loại cấp, địa chỉ.
Với cái số lượng thẻ căn cước công dân nhận về lớn như vậy thì chúng tôi cũng đã cố gắng tập trung.
Nguồn nhân lực soạn trả thẻ để kịp thời trả đến tay người dân.
Hiện công dân có thể nhận thẻ căn cước công dân qua ba phương thức: đến trực tiếp tại công an quận.
Qua hệ thống bưu điện và lực lượng cảnh sát khu vực trao trả thẻ căn cước công dân ngay tại nhà.
Đối với một số đối tượng đặc biệt. Điều này đã tạo điều kiện thuận lợi rất lớn cho người dân.
Tôi cũng rất là vui mừng phấn khởi thì được đồng chí cảnh sát khu vực trong tổ dân phố.
Mang cái thẻ căn cước công dân của chúng tôi mới làm gắn chip thì hôm nay đồng chí đã mang đến tận gia đình.
Phát huy những tiện ích qua hệ thống tổ nhóm Zalo cộng đồng, ngay sau khi nhận được thẻ.
Căn cước công dân có gắn chip, cảnh sát khu vực đã chủ động thông báo cho người dân đến nhận thẻ.
Đây là cách làm vừa đảm bảo tiến độ, vừa bảo đảm tính công khai minh bạch.
Bà Sinh hôm nay đã rất vui mừng khi cầm trên tay thẻ căn cước công dân mới.